Bộ Giao thông Vận tải vừa xây dựng đề án cải thiện hạ tầng và chất lượng dịch vụ đường sắt phục vụ khách du lịch để tăng thị phần.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, mức chi phí của khách du lịch dành cho các phương tiện đi lại chiếm tỷ lệ 25% trên tổng chi phí của mỗi chuyến đi.
Nhưng hiện việc hỗ trợ phục vụ phát triển du lịch của ngành đường sắt rất hạn chế.
Vì vậy, cần xây dựng lộ trình nhằm nâng cao khả năng hỗ trợ phát triển du lịch, từ đó nâng cao sản lượng và thị phần vận tải đường sắt.
Để thực hiện được đề án này, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất đầu tư cải tạo, nâng cấp kết cấu hạ tầng đường sắt.
Đầu tư phương tiện vận tải phục vụ khách du lịch, tổ chức quản lý và quản trị kinh doanh vận tải hành khách.
Cơ chế chính sách thu hút vốn xã hội hóa trong đầu tư kết cấu hạ tầng và dịch vụ vận tải đường sắt.